Theo thống kê của Bộ Y tế, trong 7 tháng của năm 2017, ghi nhận gần 60.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có hơn 50 trường hợp phải nhập viện.
Số trường hợp nhập viện tăng 9,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguy cơ dịch bệnh lây lan đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Tại tỉnh Hà Nam, tính từ đầu năm cho đến nay, toàn tỉnh có 72 ca mắc sốt xuất huyết.
Nhất là trong khoảng từ 10 ngày trở lại đây, số ca mắc sốt xuất huyết được ghi nhận là gần 60 trường hợp.
Các trường hợp mắc bệnh chủ yếu nằm trong độ tuổi thanh niên, trung niên.
Là những người đang học tập và làm việc ở những vùng có dịch bệnh trở về địa phương.
Theo nhận định của các chuyên gia, nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng của bệnh sốt xuất huyết trong thời gian qua.
Là do mùa hè đến sớm, thời tiết thay đổi thất thường.
Nhiệt độ trung bình tại hầu hết các khu vực cao hơn những năm trước.
Một tuần trở lại đây, trung bình mỗi ngày khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Tiếp nhận từ 15 đến 18 bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Tại đây hiện đang có 32 ca mắc sốt xuất huyết nằm điều trị.
Trong khi đó, biên chế giường bệnh tại khoa là 25 giường.
Nên đơn vị phải huy động giường từ các khoa khác sang để giảm tình trạng quá tải.
Do được điều trị kịp thời nên chỉ có một số bệnh nhân bị biến chứng.
Tràn dịch màng phổi, tràn dịch màng bụng, không có bệnh nhân tử vong.
Tiên thì em mắc bệnh là trên địa bàn Hà Nội. Cái biểu hiện đầu tiên của khi mắc bệnh này là người cảm thấy sốt cao và người mệt, đau đầu, đắng miệng.
Sau khi bị hiện tượng sốt thì có ra hiệu thuốc mua thuốc về để điều trị tại nhà.
Một hai hôm và cảm thấy không khỏi, sau đó đưa vào viện ạ.
Trong vòng từ đầu tháng 7 đến giờ thì số lượng bệnh nhân sốt xuất huyết tăng đột biến so với cùng kỳ năm trước.
Tầm tháng 7 này.
Của năm nay thì so với năm trước thì tăng gần như gấp 3 lần, số bệnh nhân sốt huyết tăng nhiều lên.
Thông thường bệnh nhân khi nhập viện thì bệnh nhân có sốt cao, đột ngột, liên tục 39 độ.
Kèm theo có đau đầu, đau nhức hai hốc mắt, đau mỏi lưng.
Bệnh nhân thường mệt lả.
Trước tình hình trên, ngành y tế Hà Nam đã và đang triển khai các biện pháp tích cực phòng chống sốt xuất huyết.
Như giám sát, điều tra bệnh nhân, chùm ca bệnh, điều tra vector, yếu tố môi trường.
Tuyên truyền tham mưu ban hành văn bản.
Chỉ đạo về phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết, trực tiếp đi giám sát.
Hướng dẫn xử lý tại các vùng nguy cơ bùng phát dịch, chuẩn bị vật tư, hóa chất.
Tập huấn lại cho cán bộ y tế về công tác phòng chống dịch.
Mặc dù dịch sốt xuất huyết rất là nguy hiểm nhưng có thể phòng chống được nó rất hiệu quả.
Bằng tất cả những biện pháp và ý thức của người dân là chính.
Đó là cái việc vệ sinh, dọn dẹp tất cả những cái phế thải mà có ứ đọng nước.
Tránh cái việc là muỗi đẻ.
Vào những cái nước mưa mà ứ đọng ở tại các phế thải của các hộ gia đình.
Các doanh nghiệp bỏ ra.
Tỉnh Hà Nam có một số quốc lộ chạy qua, lượng người từ địa phương khác qua lại nhiều.
Và Hà Nam cũng gần Hà Nội, nơi dịch sốt xuất huyết đang bùng phát.
Cùng với đó, thời tiết mưa ẩm kéo dài tạo điều kiện cho muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Thực tế qua điều tra, tại một số địa phương có nhiều ổ muỗi truyền bệnh.
Chính vì vậy, nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết tại tỉnh là hoàn toàn.
Có thể xảy ra.